Từ những thực tiễn khó khăn đó, Truyền tải điện Ninh Thuận đã triển khai thực hiện nhiều giải pháp, ứng dụng khoa học kỹ thuật, công nghệ mới, đẩy mạnh triển khai chuyển đổi số vào các hoạt động sản xuất nhằm phục vụ tốt công tác quản lý vận hành, nâng cao năng suất lao động.
Một trong những giải pháp được triển khai sớm và mang lại hiệu quả rõ nét nhất chính là ứng dụng Google Earth Pro vào quản lý vận hành.
Phần mềm giúp cho người quản lý vận hành đường dây là dễ dàng tra cứu thông tin và theo dõi địa lý địa hình của tuyến đường dây đó mà không cần phải in cái bản đồ giấy ra như kiểu truyền thống.
Trước kia là rất vất vả và cái hiệu quả công việc nó cũng không cao.
Khi mà có áp dụng các cái công nghệ mới thế này là tăng cái năng suất lao động và giảm được rất nhiều cái công suất của anh em công nhân.
Việc ứng dụng phần mềm Google Earth Pro đã mang lại hiệu quả cao, nâng cao khả năng số hóa trong công việc, giảm thiểu in ấn hồ sơ, bản vẽ sơ đồ lưới điện trên giấy.
Tích hợp được toàn bộ sơ đồ lưới với nhiều thông tin dữ liệu giúp tra cứu tìm kiếm thông tin nhanh chóng, mọi lúc mọi nơi.
Điều này đã góp phần nâng cao công tác quản lý kỹ thuật, vận hành lưới điện tại đơn vị.